Đối với nhân dân Việt Nam, nhiều người vẫn lưu giữ hình ảnh về người lãnh tụ Cuba Fidel Castro như một người thân trong gia đình. Đặc biệt nhất có lẽ là gia đình chị Nguyễn Thị Hương ở phường 1, thành phố Đông Hà, người đã được Chủ tịch Cuba Fidel Castro cứu sống khi ông đến thăm Quảng Trị vào tháng 9 năm 1973.
Những ngày này, kể từ khi biết tin Chủ tịch Fidel Castro từ trần, không khí đượm buồn đã đến với chị Hương và những người thân trong gia đình chị. Tấm ảnh Chủ tịch Fidel Castro được đặt ở một nơi trang trọng. Nhớ đến người đã khuất, chị Hương thắp nén nhang tưởng niệm theo đúng phong tục của người Việt Nam.

Đây 43 năm, ngày 15 tháng 9 năm 1973, khi lực lượng đoàn viên thanh niên xã Vĩnh Thành, huyện Vĩnh Linh đang san lấp hố bom phía bắc cầu Hiền Lương, thì một quả bom phát nổ làm chị bị thương nặng.
Trong giờ phút nguy nan đó, giữa ranh giới sự sống và cái chết cận kề, chị Hương được Chủ tịch Fidel Castro và Thủ tướng Phạm Văn Đồng dùng xe của đoàn công tác đưa chị đi cấp cứu kịp thời.
Để có máu truyền cho chị Hương, Chủ tịch Fidel đã điều động xe ra Quảng Bình mang máu về bệnh viện Vĩnh Linh.
Đến ngày hôm nay, những hình ảnh về Chủ tịch Fidel Castro vẫn còn nguyên vẹn trong ký ức của chị Hương. Trong lòng tôi không bao giờ quên được là những ngày mà tôi đã ngã xuống là cái bác Fidel là rẽ rẽ đám người đông ra, và tôi chỉ nhìn thấy bác qua bức hình là cái người to cao và là cứu tôi trong lúc ấy, chứ tôi cũng không biết nói gì hơn nữa là cái giờ bác đã mất rồi, cái thời gian không quay trở lại được. Tôi xin chia buồn cùng gia đình bác.
Có những khoảnh khắc thoáng qua nhưng để lại dấu ấn sâu đậm và sâu sắc trong suốt cuộc đời.
Đối với chị Hương, khoảnh khắc chỉ kịp nhìn thấy Chủ tịch Fidel Castro rẽ đám đông bước đến nơi chị ngã xuống trước khi chị ngất lịm đi sẽ mãi mãi là hình ảnh đẹp về người lãnh tụ vĩ đại nhưng cũng vô cùng gần gũi và thân yêu.
Không chỉ gia đình chị Hương.
Trong rất nhiều những gia đình khác tại Quảng Trị, hình ảnh về Chủ tịch Fidel Castro đã, đang và sẽ được nhắc đến bằng lòng biết ơn, sự quý trọng sâu sắc.
Những tình cảm tự nhiên gần gũi ấy lại càng khắc sâu và làm đẹp hơn tình hữu nghị gắn bó keo sơn và thủy chung giữa hai đất nước Việt Nam Cuba.